Tỉnh Hòa Bình. Một nạn nhân chết không nhân chứng, một cú lao xe xuống vực sâu hàng trăm mét. Qua công tác khám nghiệm hiện trường, nói chung đã có những dấu hiệu đáng ngờ được phát hiện.
Cùng với đó, công tác pháp y tử thi đã tìm thấy thi thể nạn nhân có nhiều vết bầm tím, vết máu lạ, không giống với dấu vết của trầy xước và đập do ngã văng xuống vực.
Vậy những dấu vết kia nói lên điều gì?
Liệu có mối liên hệ gì giữa các vật chứng thu được ở hiện trường với cái chết của nạn nhân?
Ngay cái thời điểm mà chúng tôi khám nghiệm hiện trường mà kể cả khám nghiệm tử thi xong thì cũng vẫn có rất nhiều ý kiến trái chiều.
Vẫn nhiều ý kiến thiên về rằng đây là một vụ tai nạn giao thông.
Chúng tôi phải xin nói thật như thế.
Nhưng mà trong cái tổ công tác của chúng tôi gồm có lãnh đạo và các đồng chí cán bộ kỹ thuật và các bác sĩ pháp y.
Thì chúng tôi hội ý chớp nhoáng ngay tại hiện trường, ngay khi khám nghiệm xong.
Thì chúng tôi nghĩ nhiều.
Đến những cái thương tích này là có cái sự tác động bạo lực lên cơ thể nạn nhân.
Việc khám nghiệm tuy đã kết thúc ở hiện trường, nhưng những suy nghĩ về nạn nhân, về vụ án vẫn đeo bám ý nghĩ của người cán bộ là bác sĩ pháp y.
Nguyên nhân ông Phạm Đức Hậu chết có thể do bị vật cứng đánh vào đầu dẫn đến tử vong.
Dựa trên kết luận pháp y tử thi và công tác khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra đã hướng đến một nhận định.
Đó là cái chết của vụ trọng án giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Đấy chúng tôi cũng mới lại thở phào nhẹ nhõm và cảm thấy rằng là gì?
Tất cả những cái kết quả của công việc của mình nó gian nan vất vả như thế, nhưng mà cuối cùng đưa lại được một kết quả.
Cuối cùng và sẽ lại định hướng được cho cơ quan điều tra, không bị lệch hướng.
Kết luận pháp y tử thi ông Phạm Đức Hậu là căn cứ quan trọng để cơ quan điều tra truy xét đối tượng gây án.
Hung thủ được tìm ra là Lê Văn Minh. Hắn vốn là một người quen của ông Hậu và được ông Hậu tạo điều kiện giúp đỡ các thủ tục vay vốn ngân hàng để làm ăn.
Sau khi bị bắt, đối tượng Lê Văn Minh đã khai báo và được cơ quan điều tra cho thực nghiệm hành vi gây án.
Lời khai của Lê Văn Minh và hành động thực nghiệm hành vi tội ác của hắn trùng khớp với những nhận định trong kết luận pháp y tử thi.
Theo đó, Lê Văn Minh trong lúc nói chuyện tiền bạc với ông Phạm Văn Hậu đã có những xung đột mâu thuẫn.
Căn cứ vào những nhận định, đánh giá và kết quả công tác của chúng tôi, cơ quan điều tra chứng minh và truy xét được cái thủ phạm gây án.
Thì cảm giác của anh em rất là vui, rất là phấn khởi vì cái công sức của mình đã mang lại hiệu quả và đã giúp chứng minh rõ cái vụ việc vụ án.
Mà đem lại lòng tin cho nhân dân đối với công tác điều tra của cơ.

Đã có những cán bộ khám nghiệm xin chuyển công tác.
Bởi những áp lực công việc và ám ảnh về nghề.
Nhưng có người chiến sĩ đã ở lại và lặng lẽ góp sức cho mỗi vụ án, cẩn mẫn với nhiệm vụ bắt bệnh, tìm ra lời giải đúng đắn cho cái chết của nạn nhân.

hiện tại và cũng như nâu dài sau này trong công tác kiếp thuật hành sử

Nhận thức của chúng ta lên thì mới đáp ứng cái yêu cầu hiện tại và cũng như lâu dài sau này cho công tác.